các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Bệnh đái tháo đường cũng được coi là một đại dịch, dù là căn bệnh không lây nhiễm do tốc độ phát triển quá nhanh. Khác với tư tưởng trước đây cho rằng bệnh đái tháo đường là bệnh của nhà giàu. Thực tế, bệnh nhân đái tháo đường càng nghèo bao nhiêu thì bệnh càng nặng bấy nhiêu. Đái tháo đường cũng có nguy cơ ngày càng trẻ hóa. Báo cáo mới nhất từ Liên đoàn Phòng chống đái tháo đường Thế giới năm 2021 tiếp tục khẳng định bệnh đái tháo đường là một thách thức toàn cầu đối với sức khỏe và hạnh phúc của các cá nhân, gia đình và xã hội bởi sự gia tăng liên tục tỷ lệ mắc bệnh trên toàn cầu.
Số liệu thống kê cũng cho thấy một tình trạng đáng lo ngại. Trên toàn thế giới, hiện có 537 triệu người trưởng thành đang sống chung với bệnh đái tháo đường.
dự đoán con số này sẽ tăng lên sáu trăm bốn mươi ba triệu vào năm hai nghìn ba mươi và bảy trăm tám mươi tám triệu vào năm hai nghìn ba mươi
2030 và 784 triệu vào năm 2045, có nghĩa là cứ khoảng 10 người thì có một người bị mắc đái tháo đường.
Bệnh đái tháo đường là nguyên nhân hàng đầu gây bệnh tim mạch, đột quỵ, mù lòa, suy thận và cắt cụt tứ chi.
Chỉ trong năm 2021, bệnh này đã cướp đi sinh mạng của 6,7 triệu người.
Việt Nam cũng như nhiều nước trên thế giới đang phải gánh chịu áp lực từ sự gia tăng số người mắc bệnh đái tháo đường trong cộng đồng.
Việt Nam được xếp nằm trong 10 quốc gia có tỷ lệ gia tăng bệnh nhân đái tháo đường cao nhất thế giới.
Là một trong 10 quốc gia có tỷ lệ phát triển bệnh đái tháo đường nhanh bậc nhất của châu Á, Thái Bình Dương.
Theo số liệu thống kê của IDF năm 2019, tại Việt Nam có khoảng 3,8 triệu người phải chung sống với căn bệnh đái tháo đường.
Hầu hết trong số này là đái tháo đường típ 2.
Theo tiến sĩ Phan Hoàng Hiệp, Giám đốc Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Mặc dù bệnh đái tháo đường không thể chữa khỏi, nhưng hoàn toàn có thể kiểm soát được.
Người mắc bệnh đái tháo đường có thể duy trì cuộc sống khỏe mạnh, bình thường.
Nếu phát hiện sớm, tuân thủ việc dùng thuốc và thực hiện chế độ dinh dưỡng.
Vận động theo lời khuyên của thầy thuốc.
Để sớm phát hiện tiền đái tháo đường, tiến sĩ Phan Hoàng Hiệp khuyên.
Người dân ngay khi còn trẻ, tuổi dưới 30 nên mỗi năm định kỳ đi kiểm tra sức khỏe, kiểm tra đường huyết một lần.
Đặc biệt là đối với những người có yếu tố nguy cơ cao như tiền sử gia đình có người mắc đái tháo đường.
Thừa cân, béo phì, lối sống vận động, có mắc bệnh mạng tính khác.
Có nhiều sự thay đổi trong sinh hoạt đột ngột, stress.
Tiến sĩ Phan Hoàng Hiệp cảnh báo, nếu tình trạng tiền đái tháo đường không được can thiệp kiểm soát.
Thì chỉ sau một năm, 60% số người tiền đái tháo đường sẽ tiến triển thành đái tháo đường.
Nếu được can thiệp sớm bằng các biện pháp như chế độ dinh dưỡng theo hướng dẫn của chuyên gia.
Gia tăng tập luyện thể lực 30 phút mỗi ngày, không hút thuốc, không lạm dụng rượu bia.
Duy trì cân nặng hợp lý sẽ giúp giảm tỷ lệ tiến triển thành đái tháo đường.
Kéo dài thời gian tiến triển bệnh từ 2 đến 5 năm, thậm chí là dài hơn.
Khi thời gian tiến triển chậm sẽ giúp bệnh nhân giảm các triệu chứng nặng do đái tháo đường gây ra.
Về vấn đề ai có thể bị bệnh đái tháo đường, Phó giáo sư tiến sĩ Tạ Văn Bình cũng đưa ra quan điểm.
Sinh bệnh học của bệnh đái tháo đường típ 2 là sự tương tác giữa yếu tố gen và yếu tố môi trường mà bạn đang sống.
Yếu tố môi trường theo hiểu biết hiện nay gồm ba yếu tố: ăn uống không khoa học, ít hoạt động thể lực và stress.
Ngăn ngừa hạn chế được những nguy cơ là cách mà chúng ta có thể phòng ngừa căn bệnh đái tháo đường.
Theo các chuyên gia, đái tháo đường là bệnh mãn tính và có thể gây nhiều biến chứng.
Do vậy, người bệnh cần có chế độ ăn uống và sinh hoạt sao cho phù hợp.
Về sinh hoạt, người bệnh đái tháo đường cần tăng cường vận động.
Mỗi ngày nên dành thời gian đi bộ, tập thể dục, ngoài ra có thể chơi các môn thể thao phù hợp với sức khỏe.
Bệnh đái tháo đường là rối loạn chuyển hóa.
Do đó, người bệnh đái tháo đường cần có chế độ ăn uống hợp lý theo đúng hướng dẫn của bác sĩ.
Ví dụ cần ăn kiêng hoa quả ngọt, hạn chế rượu bia, bỏ thuốc lá, không uống các đồ uống có cồn.
Mục tiêu điều trị của bệnh đái tháo đường là kiểm soát tốt chỉ số đường huyết.
Phát hiện sớm các biến chứng nhằm giúp bệnh nhân ngăn ngừa hoặc trì hoãn biến chứng của đái tháo đường.
Do đó, người bệnh cần được theo dõi thường xuyên bằng cách đi khám định kỳ.
Tuân thủ theo chế độ điều trị của bác sĩ, tuyệt đối không dùng thuốc theo mách bảo, tránh hệ lụy đến sức khỏe.
Nhạc sĩ Phú Quang qua đời vào sáng ngày 8 tháng 12, ông ra đi sau thời gian chống chọi với bạo bệnh.
Trao đổi với Dinh, con gái của nhạc sĩ Phú Quang cho biết.
Ông qua đời vào 8 giờ 45 ngày 8 tháng 12 tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô, Hà Nội.
Nhạc sĩ mất ở tuổi 72 sau thời gian điều trị bệnh.
Sự ra đi của cha là mất mát đối với gia đình, chúng tôi đang lo hậu sự cho cha.
Khi nào có thông tin về tăng lễ, gia đình sẽ chia sẻ sau.
Con gái của nhạc sĩ Phú Quang chia sẻ.
Thời gian cuối đời, sức khỏe của nhạc sĩ Phú Quang yếu, phải thở bằng máy.
Tác giả Em ơi Hà Nội phố, điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô.
Phía gia đình nhạc sĩ cho biết vì tuổi già nên thời gian phục hồi của ông khá lâu.
Hồi tháng 5 năm 2020, tác giả Em ơi Hà Nội phố nhập viện.
Vì bệnh tiểu đường.
Ông điều trị ở phòng hồi sức tích cực của Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Trong đêm nhạc Có một vài điều anh muốn nói với em diễn ra tại Nhà hát lớn Hà Nội vào tháng 7 năm 2019.
Các ca sĩ Minh Chuyên, Cao Sim Hoàng Vũ, Tấn Minh, Lệ Quyên đã thể hiện nhiều nhạc phẩm của nhạc sĩ Phú Quang.
Họ bày tỏ sự ngưỡng mộ, trân trọng đối với gia tài âm nhạc vô giá của ông.
Thời điểm đó, chị Trinh Hương, con gái nhạc sĩ Em ơi Hà Nội phố cho biết.
Sức khỏe của ông đã qua cơn nguy kịch, ông không còn phải thở bằng máy.
Nhạc sĩ Phú Quang sinh năm 1949, là tác giả của nhiều bản tình ca nổi tiếng.
Có thể kể đến như Em ơi Hà Nội phố, thơ Phan Vũ.
Đâu phải bởi mùa thu, nỗi nhớ mùa đông, biển nỗi nhớ và em.
Mơ về nơi xa lắm, Im lặng đêm Hà Nội, Hà Nội ngày trở về.
Về lại phố xưa, nỗi buồn, thương lắm tóc dài ơi.
Ông là một trong những nhạc sĩ viết nhiều và rất thành công với những ca khúc về Hà Nội.
Nhạc sĩ Phú Quang có nhiều kỷ niệm, đặc biệt về những đứa con tinh thần này.
Chương trình Quán Thanh Xuân số tháng 12 với chủ đề Những mùa đông yêu dấu.
Sẽ được phát sóng vào lúc 20 h 10 phút ngày 4 tháng 12 trên kênh VTV1.
Có một đoạn trích dành riêng để nói về tác phẩm nổi tiếng nhất của Phú Quang.
Em ơi Hà Nội phố, cũng như chia sẻ của chính nhạc sĩ về hoàn cảnh khi ông sáng tác.
Ca khúc này.
Đoạn phim được ghi hình từ khi Phú Quang còn khỏe.
Ông cho biết sau khi vào thành phố Hồ Chí Minh sống được nửa năm.
Ông ngày càng nhớ Hà Nội.
Trong một buổi gặp gỡ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhà thơ Phan Ngọc Vũ đọc cho Phú Quang nghe bài thơ Em ơi Hà Nội phố.
Gồm 443 câu thơ chia thành 24 đoạn và chỉ 2 ngày sau đó.
Ông đã viết ca khúc Em ơi Hà Nội phố.
Được biết, nhạc sĩ Phú Quang sinh ra ở Phú Thọ nhưng lớn lên ở Hà Nội.
Năm 1986, ông rời Hà Nội chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh sinh sống.
Quãng thời gian này có lần nhạc sĩ chia sẻ, nỗi nhớ Hà Nội chưa từng nguôi ngoai trong ông.
Đặc biệt vào mùa đông.
Một lần Phú Quang còn xúc động đọc nguyên một bài thơ trong Thương nhớ 12 của Vũ Bằng.
Để diễn tả cảm xúc của ông.
Mưa rét thì khổ, khổ nhất cho người nghèo.
Nhưng biết như thế mà vẫn yêu, bởi vì cái mưa, cái rét ấy thông thường quá.
Vì chỉ có ở Bắc Việt mới.
Có cái mưa cái rét ấy thôi.
Ai đã xa nhà, trôi nổi ở một phương trời không có nước mắm, không có phở.
Tương tư phở và nước mắm thế nào thì ở giữa một thành phố khét lẹt hơi người.
Chói chan nắng lửa, người ta cũng nhớ mưa rét tháng 11 ở quê hương mình đến thế là cùng.
Có lần gọi điện phỏng vấn khi ông ở Sài Gòn.
Ông hỏi Hà Nội lạnh đến đâu rồi, rồi không kịp chờ tôi miêu tả.
Ông cảm thán.
Ở đây được cái nắng quanh năm.
Chẳng mượn ai đa náo ngự hàn.
Quay lại với Em ơi Hà Nội phố.
Ngay sau khi hoàn thành ca khúc, Phú Quang vừa chơi piano vừa hát cho Phan Vũ nghe.
Nghe xong, Phan Vũ bảo: "Quang ơi, nhạc của em làm cho thơ anh lấp lánh lên, anh không ngờ.
Sau này, nhà văn Nguyễn Trương Quý nhận xét về Em ơi Hà Nội phố.
Từ một bài thơ dài hơn 400 câu của Phan Vũ.
Phú Quang chọn lấy 21 câu để phổ nhạc.
Mà vẫn đảm bảo một ấn tượng nhất quán và thuyết phục.
Có thể coi như tái sinh trong một hình hài mới.
Hà Nội trong nỗi nhớ của Phú Quang còn tạo nên một tuyệt phẩm nữa là ca khúc Nỗi nhớ mùa đông.
Khiến khán giả yêu nhạc đặt cho ông biệt danh ông Hoàng nhạc tình mùa đông.
Làm sao về đây được mùa đông, chiều thu cây cầu đã gãy.
Vờ như mùa đông đang về, vì yêu thích những câu thơ.
Ông đã viết thêm ca từ, tạo nên khúc hoàn thiện.
Nỗi nhớ mùa đông, bài hát cũng ra đời khi Phú Quang đang ở Sài Gòn.
Lòng da diết nhớ quê hương, Hà Nội, nhớ người thân, bạn bè, nhớ về mùa đông xứ Bắc.
Ảnh cô bên nhạc sĩ Phú Quang cùng dòng chia sẻ.
Chú ơi, chú cố lên nhé, 2 năm trước chú còn phong độ thế cơ mà.
Có thể nào chờ cháu về được không?
Dưới bài chia sẻ của Ngọc Anh, nhiều người đã để lại bình luận.
Cũng như gửi những lời chúc và mong nhạc sĩ Phú Quang sớm vượt qua bệnh tật.
Vào tháng 5 năm ngoái, nhạc sĩ Phú Quang phải nhập viện vì biến chứng của tiểu đường.
Ông được điều trị tích cực tại bệnh viện Bạch Mai.
Nhạc sĩ phải thở máy và lọc thận mỗi tuần tại bệnh viện.
Trước đó, khi mới nhập viện, nhạc sĩ nổi tiếng rơi vào tình trạng mê man, không biết gì.
Trong sự nghiệp sáng tác của mình, ngoài ca khúc, Phú Quang còn viết nhạc cho hàng trăm bộ phim.
Vở kịch, ba lê, ông còn là tác giả của nhiều tác phẩm giao hưởng, hòa tấu.
Nhiều trích đoạn hòa tấu của ông đã trở thành nhạc hiệu của Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Đặc biệt, phần âm nhạc của ông đã góp phần vào thành công của nhiều bộ phim sáng giá của điện ảnh Việt Nam.
Bao giờ cho đến tháng 10, đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Đặng Nhật Minh.
Ai xuôi vạn lý, đạo diễn Lê Hoàng, Vị đáng tình yêu tập 1, đạo diễn Lê Xuân Hoàng.
Hải Nguyệt, đạo diễn Trần Mỹ Hà.